Thưa quý vị, từ đầu tháng 10 năm 2022 đến nay thì số ca bệnh sốt xuất huyết nhập viện trên địa bàn thành phố Hà Nội đã gia tăng đột biến.
Khoảng hơn 10.000 ca, khiến tất cả các bệnh viện đều trong tình trạng quá tải.
Và dự báo trong tháng 11 và tháng 12 thì sốt xuất huyết có thể sẽ đạt đỉnh dịch và số ca bệnh khả năng tiếp tục gia tăng, tạo áp lực lên các cơ sở khám chữa bệnh.
Khoa truyền nhiễm, Bệnh viện 19 tháng 8, Bộ Công an.
Trung bình, mỗi ngày có khoảng hơn 20 trường hợp nhập viện vì sốt xuất huyết, trong đó có nhiều ca nặng.
Số ca sốt xuất huyết nằm viện tăng gấp 3 đến 4 lần so với những tháng trước đó.
Trong khi đó, khoa chỉ có công suất 35 giường bệnh, nên khi ca bệnh sốt xuất huyết tăng, một số bệnh nhân phải nằm ghép 2 đến 3 người một giường, thậm chí phải nằm.
trong thời gian vừa qua đặc biệt là bệnh viện mười chín tháng tám bộ công an
Đặc biệt là từ tháng 7 đổ đi cho đến nay thì cái số lượng bệnh nhân nhập viện đến khám để điều trị sốt xuất huyết thì tăng rất là nhanh và tăng cao.
Thế trong cái khoảng thời gian khoảng 2 đến 3 tháng gần đây thì cái số lượng bệnh nhân đến khám ở phòng khám thì tăng khoảng gấp 4 lần.
Và cái số lượng bệnh nhân có nhu cầu nhập viện hay là phải cái chỉ định nhập viện thì cũng tăng cao gấp 2 đến 3 lần so với cả cái cùng kỳ năm trước.
Số ca mắc sốt xuất huyết tại Hà Nội hiện đã phân bổ ở cả 30 quận huyện.
Số mắc ghi nhận.
Tại các huyện ngoại thành chiếm 58,1%, nội thành chiếm 41,9%.
Những huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân như Đan Phượng, Thanh Oai, Thanh Trì, Thường Tín, Thạch Thất. Dự báo trong tháng 11 này, số ca sẽ tiếp tục tăng mạnh.
Nhiều bệnh nhân sốt xuất huyết đã bị biến chứng rất nặng phải nhập viện, trong đó có bệnh nhân đến viện rất muộn.
Bệnh của tôi thì như vậy là buổi chiều thì nó cũng ăn uống bình thường, xong rét.
Rồi không đi lại được, phải đắp chăn nằm.
Thì hôm thứ sáu thì coi như là sáng hôm thứ bảy bình thường dậy cũng ăn uống bình thường.
Nhưng đến khi chiều Chủ nhật thì có hiện tượng coi như là lại bị lần hai, lại rét.
Với các cái bệnh lý của sốt xuất huyết thì bệnh nhân sẽ thường là diễn biến là có sốt, bệnh thì diễn biến thường đột ngột.
Và thường là bệnh nhân sẽ.
Sốt trong vòng sốt liên tục và sốt cao thì thường là từ 3 cho đến 5 ngày.
Sau đó thì bệnh nhân thì sẽ giảm dần sốt và cái giai đoạn mà bệnh nhân hồi phục thì là bệnh nhân sẽ là sau cái giai đoạn sốt.
Tuy nhiên thì thường từ ngày thứ tư đến ngày thứ bảy thì khi mà bệnh nhân mà giảm sốt rồi thì rất nhiều bệnh nhân sẽ chủ quan và nghĩ rằng mình sẽ hồi phục.
Tuy nhiên đó lại là giai đoạn nguy hiểm của bệnh.
Thì giai đoạn này nó sẽ xảy ra một số các biến chứng, ví dụ như là xuất huyết, cô đặc máu hoặc là rối loạn các cái thành phần khác.
Thế thì với những cái bệnh nhân như vậy thì chúng tôi đều có một cái lịch hẹn khám và tái khám để theo dõi và hướng dẫn bệnh nhân chi tiết để tránh những cái trường hợp biến chứng đáng tiếc xảy ra.
Các bác sĩ khuyến cáo khi người dân mắc sốt xuất huyết cần lưu ý các biểu hiện của giảm tiểu cầu.
Ở thể nhẹ, người bệnh có thể xuất huyết trên da, ở cẳng tay, cẳng chân, nách, ngực, thắt lưng.
Ở thể trung bình, người bệnh có thể xuất huyết niêm mạc như chảy máu chân răng, chảy máu mũi, nôn ra máu.
Và trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay, chúng ta sẽ có cuộc trao đổi nhanh với bà Trần Nhị Hà, Phó Giám đốc Sở Y tế thành phố Hà Nội.
Thưa bà Trần Nhị Hà, như phóng sự chúng tôi vừa nêu ở phần trên của chương trình thì dịch sốt xuất huyết tại Hà Nội đang tăng mạnh trong tháng 11 và tháng 12.
Và có một số điểm khác so với những năm trước, đó là số ca mắc nằm chủ yếu ở các huyện ngoại thành. Vậy đâu là nguyên nhân ạ?
Đặc điểm của năm 2022 thì số bệnh.
Nhân ở các huyện ngoại thành lại nhiều hơn các quận nội thành, có thể do cái tính chất đô thị hóa tại các huyện ngoại thành cũng như là sự phát triển của các làng nghề rất là mạnh mẽ tại các huyện ngoại thành.
Chính vì vậy mà cái số bệnh nhân tăng cao ở các huyện ngoại thành.
Thứ hai là với cái thời tiết nóng rất là thuận lợi cho muỗi truyền bệnh phát triển.
Đồng thời thì chúng ta thấy rằng là vào đầu thời điểm tháng 10 thì rất nhiều học sinh sinh viên từ các tỉnh về Hà Nội để nhập học.
Và ở một số các quận huyện thì còn có những cái ổ dịch kéo dài chưa xử lý được dứt điểm.
Cũng như là có nhiều bệnh nhân gia tăng ở những cái ổ dịch kéo dài như vậy.
Đồng thời thì chúng tôi cũng thấy rằng là cái công tác phòng chống dịch trên địa bàn một số các quận huyện thì thực sự đã được sự vào cuộc của các chính quyền địa phương.
Tuy nhiên thì người dân còn lơ là chủ quan với dịch bệnh sốt xuất huyết.
Dạ vâng, trước tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết có xu hướng gia tăng thì Sở Y tế Hà Nội đã chỉ đạo CDC Hà Nội phối hợp với Trung tâm Y tế các quận huyện thị xã.
Triển khai hoạt động phòng chống sốt xuất huyết như là đảm bảo thiết bị, vật tư, thuốc, hóa chất và một số những biện pháp khác thì cụ thể đó là những biện pháp gì?
Về những cái giải pháp của Hà Nội trong cái thời gian sắp tới liên quan đến công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Thì Hà Nội đã xác định cái việc phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Từ sớm từ xa và đã chủ động đưa ra những cái giải pháp rất quyết liệt như Hà Nội đã có lễ phát động phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Đã tổ chức ở Thanh Trì hay là chúng tôi đã ban hành công điện 06 để mà triển khai trên toàn địa bàn thành phố liên quan đến công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Và trong thời gian tới thì Hà Nội sẽ tiếp tục giám sát dịch tại cộng đồng, giám sát vector, muỗi, lăng quăng, bọ gậy.
Để phát hiện sớm những ổ dịch.
Như là phát hiện sớm những bệnh nhân để có những cái biện pháp xử lý kịp thời.
Và chúng tôi sẽ ban hành tiếp tục những cái công điện, những cái chỉ thị để mà tăng cường cái công tác phòng chống dịch trên địa bàn thành phố.
Dịch sốt xuất huyết sẽ đạt đỉnh dịch vào tháng 11 và tháng 12 tới.
Người dân thì cần nâng cao ý thức trong việc phòng chống dịch.
Cũng như trang bị những kiến thức cần thiết để phòng ngừa đối mặt với dịch bệnh.
Xin được cảm ơn bà Trần Thị Nhị Hà với những chia sẻ vừa rồi.